Bệnh viện Nhi đồng thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tại đây vừa tiếp nhận bệnh nhi BLT 8 tuổi, nữ, cân nặng 20 kg, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, bị tổn thương viêm cấp hoại tử.
Đây là trường hợp thủng dạ dày vùng môn vị hiếm gặp ở trẻ em.
Khai thác bệnh sử ghi nhận buổi sáng, trẻ đang ở trường học đột ngột than đau bụng nhiều, không sốt, ói 3 lần ra thức ăn.
Nhà trường thông báo phụ huynh đến đón và đưa vào bệnh viện với tiền căn chưa ghi nhận bệnh lý, không có dùng thuốc gì.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết, bệnh nhi nhập viện trong tình trạng trẻ đừ, than đau bụng, môi hồng nhạt, SpO2 96%, chi ấm, mạch quay đều, rõ, bụng căng cứng, ấn đau, đề kháng thành bụng, cổ mềm, tay chân hồng, không phù.
Bệnh nhi được chẩn đoán bị viêm phúc mạc, nghi do thủng dạ dày. Siêu âm ổ bụng ghi nhận hình ảnh dày thâm nhiễm mạc nối lan tỏa ổ bụng, dịch tự do ổ bụng lượng vừa, dịch có hồi âm. Kết quả chụp X quang bụng có hơi tự do trong ổ bụng, xét nghiệm máu có bạch cầu tăng, rối loạn điện giải, bệnh nhi được truyền dịch, kháng sinh.
Các bác sĩ hội chẩn ngoại khoa quyết định mổ khẩn. Quá trình phẫu thuật nội soi ổ bụng thấy giả mạc rải rác khắp ổ bụng, dịch ổ bụng dơ, lượng nhiều, thám sát thấy vị trí dưới gan gần túi mật có nhiều giả mạc, dính.
Ekip phẫu thuật tách dính và gỡ giả mạc thấy lỗ thủng ở vị trí môn vị mặt trước, kích thước 5 mm, bờ sắc gọn, mô dạ dày xung quanh hơi sượng cứng. Bác sĩ kiểm tra ruột và các tạng khác không ghi nhận bất thường.
Các bác sĩ tiến hành xén mép lỗ thủng dạ dày, khâu lại lỗ thủng môn vị, rửa bụng và gỡ dính giả mạc, hút sạch dịch ổ bụng, đặt ống dẫn lưu cạnh miệng khâu lỗ thủng. Sau phẫu thuật, bệnh nhi được chuyển khoa hồi sức ngoại tiếp tục điều trị.
Kết quả sau hơn một tuần điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, tỉnh táo, hết đau bụng, rút được ống dẫn lưu, ăn uống khá.
Qua trường hợp này, các bác sĩ khuyến cáo cha mẹ chú ý chăm sóc kỹ đường tiêu hóa của trẻ như cho con em ăn uống chín, dùng thức ăn mềm dễ tiêu hóa và không quá chua cay hoặc nhiều gia vị vì dễ gây tổn thương niêm mạc đường tiêu hóa.
Đặc biệt, khi trẻ có triệu chứng bất thường về đường tiêu hóa như đau bụng, buồn nôn, nôn ói, tiêu chảy, cần đưa trẻ đến cơ sở y tế để được bác sĩ thăm khám để có phương pháp điều trị thích hợp, phụ huynh tránh tự ý mua thuốc điều trị cho trẻ.